các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 12 giờ 30 phút theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã đến thành phố Nam Ninh, Quảng Tây, tham dự Hội chợ Trung Quốc ASEAN CA Expo, Hội nghị Thượng đỉnh Thương mại và Đầu tư Trung Quốc ASEAN CABIS lần thứ 13.
Đây là hoạt động mở đầu trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 9, theo lời mời của Thủ tướng Quốc vụ viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại sân bay Usu Nam Ninh có Ủy viên Dự khuyết Trung ương, Phó Chủ tịch Khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây Lam Thiên Lập, lãnh đạo tỉnh Quảng Tây, Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Đặng Minh Khôi, Tổng lãnh sự Việt Nam tại Nam Ninh Phạm Thanh Bình và cán bộ Tổng lãnh sự quán cùng đông đảo cộng đồng người Việt Nam tại Nam Ninh.

Chương trình sẽ kéo dài đến hết ngày 12 tháng 9. Thưa quý vị và các bạn, Báo Nhân dân vừa long trọng khai trương gian trưng bày Báo Nhân dân tại Hội báo Nhân đạo 2016 L'Humanité do Đảng Cộng sản Pháp tổ chức tại công viên La Courneuve ở ngoại ô Paris.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân Phan Huy Hiền đã cảm ơn Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp, các thế hệ của cộng đồng người Việt, các hội đoàn Pháp đã tạo điều kiện giúp đỡ báo Nhân dân tổ chức gian trưng bày.
Hội báo L'Humanité của Đảng Cộng sản Pháp đối với báo Nhân dân chúng tôi là một cái hoạt động thường niên. Rất nhiều năm chúng tôi đã tham gia cái hoạt động ý nghĩa này. Đối với chúng tôi coi đây là một hoạt động hết sức quan trọng nhằm tăng cường cái mối đoàn kết hữu nghị giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Pháp cũng như các đảng Cộng sản khác trên thế giới.
Nét nổi bật tại gian trưng bày của báo Nhân dân năm nay có hàng chục bức ảnh giới thiệu những thành tựu nổi bật trong các lĩnh vực sau 30 năm thực hiện công cuộc đổi mới.
Ở Việt Nam kể từ Đại hội lần thứ 6 của Đảng Cộng sản Việt Nam năm một nghìn chín.
Ông Denis Gondepierre, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Pháp, đánh giá cao việc báo Nhân dân.
Tham dự hội báo L'Humanité và coi đây là việc làm vô cùng quan trọng, đóng góp vào tình hữu nghị.
Giữa hai dân tộc Việt Pháp và hai đảng.
Việc báo Nhân dân tham gia hội báo L'Humanité là rất quan trọng. Nó cho thấy Việt Nam tham gia.
Tích cực vào cuộc đấu tranh của chúng tôi, những người Cộng sản Pháp, cuộc đấu tranh vì nhân loại.
Vì hòa bình, đòi chấm dứt chiến tranh. Nó cũng đóng góp tích cực vào tình hữu nghị giữa hai dân tộc.
Và đương nhiên cũng đóng góp vào việc củng cố và tăng cường quan hệ giữa hai đảng.
Bởi vì hai đảng đã được gắn bó với những mối quan hệ đặc biệt kể từ khi đồng chí Nguyễn Ái Quốc.
Tham gia đại hội Tours năm 1920, nước Pháp cũng tham gia tích cực vào sự phát triển của Việt Nam.
Là tăng cường quan hệ kinh tế giữa hai nước. Hội báo Nhân dân tổ chức vào trung tuần tháng 9 hàng năm.
Được xem là ngày hội không chỉ của những người cộng sản Pháp mà còn là cuộc tập hợp và biểu dương.
Lực lượng của phong trào cộng sản cùng các tổ chức và phong trào cánh tả trên toàn thế giới.
Sáng nay tại Hà Nội.
Học Công nghệ đã tổ chức hội nghị tổng kết các chương trình khoa học và công nghệ trọng điểm cấp nhà nước.
Giai đoạn 2011-2015 nhằm đánh giá thực trạng hoạt động của các chương trình này sau 5 năm triển khai.
Trong giai đoạn 2011-2015 có 15 chương trình trọng điểm cấp nhà nước, trong đó có 10 chương trình.
Thuộc lĩnh vực khoa học và công nghệ và 5 chương trình lĩnh vực khoa học xã hội và nhân văn được triển.
Thực hiện. Sau 5 năm, các chương trình đã tạo được 208 công nghệ mới, trong đó có 55 công nghệ đã.
Chuyển giao cho sản xuất, xây dựng được 630 quy trình sản xuất mới với hơn 157 quy trình hoàn thiện. Ngoài.
Ra, các đề tài còn tạo được 321 loại vật liệu mới, trong đó có 73 sản phẩm đã được thương mại hóa với.
Tổng giá trị các hợp đồng chuyển giao ước đạt hàng trăm tỷ đồng. Kết quả này một lần nữa cho thấy các.
chương trình khoa học và công nghệ trọng điểm đã được thực hiện trong giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Đã có đóng góp quan trọng trong việc nâng cao tiềm lực khoa học và công nghệ, hiệu quả kinh tế xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, để đảm bảo công tác vận hành hệ thống điện an toàn, ổn định và liên.
Tục trong thời gian giảm ngừng cấp khí Nam Côn Sơn, Tập đoàn Điện lực Việt Nam chính thức cho biết.
Các nhà máy điện chiếm tới 40% tổng công suất cấp điện cho miền Nam sắp bị cắt hoặc giảm nguồn.
Khí cung ứng và đề nghị người dân tiết kiệm điện.
Theo kế hoạch, hệ thống cung cấp khí Nam Côn Sơn sẽ giảm, ngừng cấp khí theo 3 giai đoạn.
Từ ngày 5 đến ngày 19 tháng 9. EVN khẳng định hệ thống cung cấp khí Nam Côn Sơn sẽ giảm, ngừng cấp khí, trong đó.
Từ ngày năm đến ngày 8 tháng 9, lượng khí đang cung ứng khoảng 21,5 triệu mét khối một ngày sẽ giảm đi một nửa.
Chỉ còn khoảng 11,5 triệu mét khối một ngày. Từ ngày 9 đến ngày 14 tháng 9 sẽ mất toàn bộ. Từ ngày 15.
Khí được cấp lại nhưng chỉ đạt khoảng 11 triệu mét khối một ngày.
Bên cạnh đó, EVN yêu cầu tích nước các hồ thủy điện miền Nam, miền Trung để có thể huy động tối.
Đa trong thời gian cắt, giảm khí, bảo đảm công suất khả dụng cao nhất cho hệ thống điện miền Nam.
Do bị mất nguồn nguyên liệu quan trọng, EVN sẽ tận dụng tối đa khả năng tải của các đường dây Nam.
kv và 220 kV để đưa điện từ miền Bắc, miền Trung và miền Nam, đồng thời huy động tối đa các.
Nguồn nhiệt điện than, huy động thêm các tổ máy nhiệt điện chạy dầu. Bên cạnh đó, EVN đề nghị.
Khách hàng khu vực miền Nam sử dụng điện tiết kiệm và hợp lý, tránh lãng phí để giảm thiểu tình trạng.
Thiếu hụt điện trên toàn miền Nam trong thời gian tới.
Còn tại Ninh Thuận, công ty cổ phần Phong điện Thuận Bình vừa hoàn thành toàn bộ công tác lắp đặt.
Thử nghiệm và hòa thành công vào lưới điện quốc gia tất cả 12 tua bin gió của dự án nhà máy điện.
Gió Phú Lạc, huyện Tuy Phong.
Dự án có tổng mức đầu tư 1.089 tỷ đồng do Ngân hàng Tái thiết Đức KfW.
Tại Việt Nam tài trợ. Giai đoạn 1 của dự án, nhà máy có công suất 24 MW, gồm 12 tua bin gió V100.
Của hãng Vestas Đan Mạch, mỗi tua bin có công suất 2 MW. Được khởi công xây dựng từ ngày 21 tháng 7.
Năm 2015, dự kiến sau 14 tháng hoàn thành. Tuy nhiên, với sự nỗ lực của chủ đầu tư, các nhà thầu.
Sự hỗ trợ của các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương, dự án đã hoàn thành vượt tiến độ đề ra.
Kết quả cho thấy rằng tất cả những thông số kỹ thuật.
Của tua bin đã hoàn toàn đáp ứng yêu cầu của điều kiện kỹ thuật đề ra và chúng tôi tin tưởng.
Rằng là chắc chắn là dự án điện gió Phú Lạc đã thành công cả về mặt tiến độ, chất lượng và an toàn.
Tuyệt đối trong quá trình thi công. Việc tổ chức thi công và lắp đặt các thiết bị ở tất cả.
Các hạng mục của dự án điện gió Phú Lạc hầu hết đều do các nhà thầu Việt Nam thực hiện.
Đã đánh dấu sự trưởng thành vượt bậc về năng lực quản lý tổ chức thi công.
Cũng như trình độ tay nghề của các kỹ.
Sư, cán bộ kỹ thuật và công nhân Việt Nam.
Tôi đánh giá cao đội ngũ cán bộ kỹ thuật cũng như công nhân Việt Nam tại dự án và cũng nhờ sự giúp.
Đỡ này mà Vestas đã hoàn thành dự án đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng. Chúng tôi cũng đã trưởng.
Thành lên rất nhiều nhờ các đối tác của Việt Nam.
Sau khi hòa lưới điện quốc gia, mỗi ngày, nhà máy điện gió Phú Lạc sẽ cung cấp cho hệ thống.
Sản lượng điện khoảng 2.000 kWh. Đây là dự án điện gió thứ ba của tỉnh Bình Thuận.
Đã hoàn thành và hòa lưới điện quốc gia sau các dự án nhà máy điện gió Tuy Phong và Phú Quý.
Nâng tổng công suất điện gió của tỉnh từ 36 MW lên 60 MW.
Tiếp nối chương trình, Thái Nguyên, đập thủy lợi Tân Hợp chưa bàn giao đã hư hỏng và xuống cấp.
Đồng Xuân tăng cường đảng viên trẻ về cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay mới là đầu mùa mưa bão.
Nhưng tại Thái Nguyên, công trình đập thủy lợi Tân Hợp, xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa.
Sau gần 7 tháng thi công, sắp bàn giao cho địa phương.
Thì đã có những dấu hiệu hư hỏng xuống cấp, gây ảnh hưởng đến phần đất sản xuất nông nghiệp của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thái Nguyên.
Qua phản ánh của người dân và tìm hiểu thực tế cho thấy.
Xi măng trộn cát không có sự kết dính chắc chắn.
Nên mặt công trình đập đã xuất hiện những hố như thế này.
Ngay chính giữa thân đập đã xuất hiện vết nứt.
Sự xuống cấp, hư hỏng của công trình đã làm xói mòn đất sản xuất nông nghiệp của người dân.
Hư hại nhiều diện tích cấy lúa của bà con.
Kém. Đấy, thế mà gõ trên mặt đập là cứ bồm bộp bồm bộp. Mà hai là bên kè thì hầu như bên trong sẽ là đồ đá.
Thế còn trong khi thiết kế thi công thì báo cáo với các anh là chúng tôi lại không được giám sát công trình.
Cho nên là công trình là công trình ở tại địa phương nhưng không được giám sát.
Cho nên cái này thì báo cáo về đề nghị này nọ cũng có nhiều khó khăn.
Hai nữa là khi tức là cái mùa vụ chiêm năm 2016 là thiếu nước nhưng ra bảo bơm như là chúng tôi phải lệnh công trình.
Người ta mới xả nước cho chúng tôi để phục vụ bà con nhân dân được.
Trước chưa có con đập thì gia đình tôi với lại mấy gia đình có ruộng ở xung quanh đây.
Thì hộ nhau làm cái quai đê từ đây xuống suốt dưới kia thì không bị lũ vào đâu.
Từ ngày bắt đầu làm con đập này thì cái doanh nghiệp ấy bảo là cho làm con mương sang ruộng của tôi.
Thế thì cái vụ đấy thì tôi trừ ra cho một sào dài xuống theo đám ruộng.
Không cấy trồng trọt gì nữa để cho doanh nghiệp làm mương.
Doanh nghiệp hứa là làm mương xong thì làm xong công trình thì sẽ trả lại mặt bằng cho tôi.
Nhưng mà sau khi chưa kịp là làm xong công trình thì cơn lũ ngày mùng 1 tháng 7 ấy.
Thì bây giờ lở hết vào ruộng của tôi, không cấy được vụ này.
Lãnh đạo địa phương cho biết, ngay từ khâu thiết kế, thi công, công trình này đều không có sự tham gia giám sát của chính quyền và nhân dân địa phương.

người dân cũng đã nhiều lần kể
Đã nhiều lần kiến nghị lên chính quyền địa phương xem xét giải quyết.
Khi thi công thì có nhiều cái nó bất cập.
Thứ nhất, một là phá sang ruộng của người ta ở bên, theo tôi, bên tay phải của hướng mặt đập.
Và ngập lên trên của 4 sào ruộng của hai hộ dân của thôn Tân Hợp.
Hiện nay, tức là trong hai kỳ họp của Hội đồng nhân dân tôi đã đề xuất ý kiến.
Nhưng đến nay cấp nhà nước thì chưa thấy phản hồi ý kiến làm ảnh hưởng đời sống của nhân dân một phần.
Chủ đầu tư công trình là Chi cục.
Thủy lợi và Phòng chống lụt bão trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Nguyên.
Đơn vị thi công là doanh nghiệp tư nhân Duy Tùng.
Cán bộ và nhân dân thôn Tân Hợp, xã Quy Kỳ đang rất mong Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên và Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tỉnh.
Sớm kiểm tra đánh giá khách quan, chính xác về công trình này trước khi đưa vào sử dụng để người dân yên tâm sản xuất.
Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Và 21 năm Việt Nam gia nhập tổ chức này, tối ngày chín tháng 9.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Những sắc màu văn hóa ASEAN đã được tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình là hoạt động tổ chức thường niên nhằm tăng cường tuyên truyền, quảng bá sâu rộng.
Về xây dựng một cộng đồng ASEAN vững mạnh và liên kết chặt chẽ.
Đây là thành quả của 49 năm nỗ lực hợp tác của tất cả các nước thành viên.
Ghi dấu mốc quan trọng của tiến trình liên kết ASEAN.
Trong đó Việt Nam được đánh giá là nhân tố quan trọng, bảo đảm sự đoàn kết, thống nhất trong ASEAN.
Chương trình giao lưu nghệ thuật những sắc màu văn hóa ASEAN cũng là dịp thúc đẩy giao lưu.
Gắn kết mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam với các nước ASEAN.
Thông qua đó quảng bá hình ảnh của thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình, thân thiện với du khách quốc tế.
Nhằm tạo sân chơi bổ ích cho các em nhỏ trong dịp Tết Trung Thu.
Ban quản lý phố cổ Hà Nội vừa tổ chức khai mạc.
Lễ hội Trung thu phố cổ 2016 tại đình Kim Ngân, phường Hàng Buồm.
Theo đó, trong thời gian từ nay đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Nhiều chương trình hoạt động văn hóa sẽ được diễn ra tại các điểm di tích của phố cổ.
Như triển lãm bộ ảnh Những người giữ hồn Trung thu của nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Giới thiệu các hình ảnh về nghệ thuật rối tế tiêu và biểu diễn múa rối cạn tế tiêu.
Vào ba tối cuối tuần tại đình Kim Ngân, 42, 44 Hàng Bạc.
Trưng bày ảnh giới thiệu Tết Trung thu của Hà Nội đầu thế kỷ 20.
Tại ngôi nhà di sản 87 Mã Mây, phường Hàng Buồm.
Không chỉ tạo không gian vui chơi cho trẻ em nhân dịp Tết Trung thu.
Mà đây còn là một trong những điểm nhấn thu hút khách du lịch.
Trong thời gian triển khai tuyến phố đi bộ vào 3 ngày cuối tuần.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Triển khai thực hiện các nghị quyết của Đảng về công tác cán bộ.
Nhất là đưa cán bộ, đảng viên trẻ về cơ sở.
Đảng bộ huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã tăng cường đầu tư, phát triển nguồn nhân lực.
Đào tạo và thu hút nhân lực có trình độ cao, gắn đào tạo với sử dụng.
Đưa cán bộ trẻ về cơ sở. Đến nay, công tác này đã đem lại những hiệu quả thiết thực.
Huyện ủy Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã xác định mục tiêu phát triển nguồn nhân lực.
Phải bảo đảm số lượng và chất lượng, xây dựng cơ cấu phù hợp.
Qua đó hình thành một lực lượng có chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu trong thời kỳ đổi mới.
Trong đó chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ công chức viên chức, bảo đảm tiêu chuẩn chính trị.
Phẩm chất đạo đức tốt, có trình độ năng lực đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Nâng cao năng lực hoạt động của hệ thống chính trị.

đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ nâng cao năng lực đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ nâng cao năng lực đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ
Tôi luyện từ cơ sở. Để có chiến lược về xây dựng đội ngũ cán bộ cho huyện, xã, huyện ủy Đồng Xuân đã làm tốt công tác quy hoạch, điều chỉnh bổ sung quy.
chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ công chức viên chức bảo đảm tiêu chuẩn chính trị
Cực chỉ đạo vào công tác nông nghiệp. Hơn ai hết, chính những cán bộ, đảng viên và người dân ở cơ sở là những người cảm nhận rõ nhất những chuyển biến từ đội ngũ cán bộ trẻ. Cũng sạch đẹp, dân nó cũng cảm mến ảnh thì ảnh nhờ ảnh mà giải quyết được cái đoạn đường đây, dân nó cũng cảm mến nhiều nữa, nó vậy là anh Bí thư Cường giải quyết được.
Từ việc lựa chọn đúng công tác cán bộ, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã tạo sức bật mới trong kinh tế.
Trong đó nổi bật là xây dựng được nhiều vùng nguyên liệu gắn với nhà máy chế biến.
Như trồng rừng nguyên liệu gắn với nhà máy chế biến gỗ, vùng nguyên liệu mía gắn với nhà máy đường.
Vùng nguyên liệu sắn gắn với nhà máy chế biến tinh bột sắn.
Qua đó từng bước cải thiện đời sống cho nhân dân.
Trong phần tin quốc tế, Ngoại trưởng Nga kêu gọi cần có cách tiếp cận mới đối với vấn đề Triều Tiên.
Indonesia và Philippines tăng cường an ninh hàng hải.
Liên quan tới tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng.
Cộng đồng quốc tế cần tìm các giải pháp mới để phản ứng với các vụ thử hạt nhân của Triều Tiên.
Nhằm giảm căng thẳng trong khu vực, thay vì chỉ tăng cường các biện pháp.
Trừng phạt Bình Nhưỡng.
Trả lời họp báo tại Geneva, Thụy Sĩ, ông Lavrov nhấn mạnh tình hình hiện nay cho thấy các nhà ngoại giao.
Cần sáng tạo hơn, thay vì chỉ đáp trả bằng những biện pháp trừng phạt lặp đi lặp lại trong bất cứ tình huống nghiêm trọng nào.
Ông cũng cho rằng còn quá sớm để kết thúc các cuộc đàm phán sáu bên và cần phải tìm cách để nối lại chúng.
Trước đó ngày 9 tháng 9, Đức đã triệu đại sứ Triều Tiên tại Berlin để kịch liệt phản đối vụ thử hạt nhân mới nhất của Bình Nhưỡng.
Người phát ngôn chính phủ Đức cũng cực lực lên án vụ thử hạt nhân của Triều Tiên.
Và cho rằng với động thái này, Bình Nhưỡng rõ ràng muốn tiếp tục gây bất ổn một cách vô trách nhiệm ở khu vực Đông Bắc Á.
Cảnh sát Pháp đã tìm ra chứng cứ cho thấy tổ chức IS từ Syri đã trực tiếp điều hành nhóm khủng bố bao gồm ba người phụ nữ.
Định thực hiện vụ tấn công khủng bố ở Paris, dự kiến diễn ra vào 4 giờ sáng Chủ nhật tuần trước, gần địa điểm nhà thờ Đức Bà Paris.
Trước đó, cảnh sát Pháp đã tình cờ phát hiện một chiếc xe Peugeot không biển số bật xi nhan.
Ở gần khu vực nhà thờ Đức Bà Paris.
Trong xe có 7 bình ga, 3 căn dầu diesel và một điếu thuốc lá cháy dở nối với một mảnh vải.
Nhiều tài liệu bằng tiếng Ả Rập cũng bị bỏ lại trong xe.
Có thể khẳng định những thành viên cấp cao của IS đã trực tiếp nhúng tay và chỉ đạo một nhóm khủng bố toàn là phụ nữ tại Pháp.
Những phụ nữ này được cho là đã lên kế hoạch hoàn toàn trên mạng và bị nhiễm tư tưởng cực đoan và cuồng tín.
Muốn thực hiện những cuộc tấn công bạo lực mới có tính bất ngờ cao.
Ba nghi phạm nữ được xác định hôm thứ Năm vừa qua có độ tuổi là 19, 23 và 39 tuổi.
Hai phụ nữ đã dùng dao chống trả, buộc cảnh sát phải nổ súng.
Một trong ba phụ nữ năm nay 19 tuổi có tên trong danh sách tình nghi khủng bố của cảnh sát Bỉ.
Các nghi phạm ban đầu khai rằng chúng muốn gây vụ nổ tại trung tâm Paris để trả thù cho một chỉ huy cấp cao của IS vừa bị tiêu diệt tại Syria.
Indonesia và Philippines.
Nhất trí trong việc tăng cường an ninh hàng hải sau hàng loạt các vụ bắt cóc xảy ra trên biển.
Tuyên bố này được đưa ra trong chuyến thăm Indonesia đầu tiên của ông Duterte trên cương vị Tổng thống Philippines.
Phát biểu sau cuộc gặp với Tổng thống Philippines Duterte, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã hoan nghênh sự hợp tác của nước láng giềng Philippines.
Trong việc bảo đảm an ninh trên biển Sulu, đồng thời cho biết hai nước sẽ tiến hành các cuộc tuần tra chung trên biển.
Tôi muốn xin gửi lời cảm ơn về sự hợp tác an ninh trên khu vực biển Sulu của Philippines.
Và chúng tôi hy vọng trong tương lai sẽ không còn xuất hiện những vụ việc tương tự như trước nữa.
Chúng tôi sẽ cùng nhau kết hợp tiến hành các cuộc tuần tra chung trên biển.
Philippines và Indonesia đều có một mối quan tâm chung, cấp thiết về sự đe dọa của chủ nghĩa khủng bố và bạo lực cực đoan.
Chúng tôi đã nhất trí cùng nhau hợp tác để ngăn chặn và bắt giữ những phần tử xấu trong xã hội.
Không chỉ trong lĩnh vực an ninh hàng hải mà còn lĩnh vực khác như buôn bán ma túy.
Bất hợp pháp. Chúng tôi mong muốn đóng góp một phần nỗ lực vào sự phát triển thịnh vượng của cộng đồng chung ASEAN.
Tình trạng bắt cóc và cướp biển, đặc biệt là khu vực quần đảo Sulu, Philippines và đảo Sulawesi, Indonesia là vấn đề an ninh dai dẳng chưa được giải quyết triệt để.
Tháng 5 vừa qua, Indonesia, Malaysia và Philippines đã đồng ý tổ chức nhiều cuộc tuần tra chung và thiết lập trung tâm xử lý khủng hoảng để phản ứng kịp thời trong tình huống khẩn cấp.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng thống Duterte cũng đã tuyên bố Philippines sẽ theo đuổi chính sách đối ngoại độc lập mà không cần tới bất kỳ sự can thiệp nào từ bên ngoài.
Phát biểu trong một cuộc họp báo ở quê nhà ở thành phố Davao, miền nam Philippines, Tổng thống Duterte khẳng định trong quan hệ của Philippines với thế giới.
Philippines sẽ theo đuổi một chính sách đối ngoại độc lập, nhấn mạnh nguyên tắc tôn trọng sự bình đẳng, chủ quyền, không can thiệp.
Cũng như cam kết giải quyết hòa bình các tranh chấp nhằm phục vụ tốt nhất.
Cho người dân và bảo vệ lợi ích của đất nước. Trước đó, tuyên bố đã được đưa ra trong phiên bế mạc hội nghị thượng đỉnh của các lãnh đạo Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và các đối tác đối thoại của ASEAN được tổ chức tại Viên Chăn, Lào.
Tổng thống Philippines Duterte cũng nhấn mạnh ông muốn gửi đi một thông điệp rằng Philippines có quyền theo đuổi một chính sách đối ngoại độc lập mà không có bất cứ sự can thiệp nào.
Ông Duterte cũng không đề cập đích danh cá nhân hay đất nước nào mà ông có ý định gửi thông điệp tới.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
Thánh địa Mecca chính thức đón tiếp gần 2 triệu tín đồ Hồi giáo tới dự lễ Hajj, một dịp lễ quan trọng mà mỗi một tín đồ Hồi giáo phải đi thực hiện nghĩa vụ này ít nhất một lần trong đời.
Đối với người Hồi giáo trên khắp toàn cầu, đây đã là điều quen thuộc.
Đó là lễ Hajj, dịp lễ người Hồi giáo thực hiện nghĩa vụ hành hương tới thánh địa Mecca tại Ả Rập Xê Út ít nhất một lần trong đời.
Lễ Hajj năm 2015 là một vết đen khi thảm họa dẫm đạp đã khiến gần 2.300 người thiệt mạng.
Để tránh vấn đề như năm trước.
Lần này, nhà chức trách Ả Rập Xê Út đã cấm người hành hương tiếp cận đền thiêng Kaaba trong khi cầu nguyện, tăng thêm rào chắn quanh đại thánh đường và phát vòng tay điện tử để theo dõi thông tin.
Những biện pháp an ninh nghiêm ngặt chưa từng có này được kỳ vọng sẽ giúp các tín đồ trải qua một mùa lễ hội an toàn.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái.